Ngay sau trận đấu, hàng ngàn cổ động viên đã đổ ra đường mừng chiến thắng.
chiến thắng một của đội tuyển việt nam trước đội tuyển malaysia trong vòng loại world cup hai nghìn hai mươi hai
Đã khiến không khí thủ đô càng trở nên sôi động, náo nhiệt.
Từ nhiều dãy phố, người hâm mộ, cổ động viên đã cùng ra đường ăn mừng chiến thắng.
Và đã thắng Malaysia 1-0 thì Thọ Chọc cảm thấy rất là vui. Thực sự là một cái cảm giác người hâm mộ em cảm thấy rất là vui và không khí thì mọi người rất là hân hoan, và đặc biệt là trong cái ngày kỷ niệm của ngày giải phóng thủ đô nữa thì không khí lại càng hân hoan hơn nữa, và mình mong rằng là đội tuyển quốc gia sẽ ngày càng tiến xa hơn trong cái vòng loại World Cup này. Với kết quả đạt được cùng với sự cổ vũ hết mình của các cổ động viên Việt Nam.
Hy vọng rằng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ tiếp tục chinh phục những trận đấu tiếp theo.